Trong khi đó, tại Đà Nẵng, Công an quận Ngũ Hành Sơn vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để có thêm lợi nhuận, các đối tượng này còn tự pha chế ma túy nước vui để bán cho con nghiện.
Các đối tượng bị bắt gồm Đoàn Phạm Quốc Huy và Huỳnh Tuấn Hải.
Qua nắm tình hình, công an quận Ngũ Hành Sơn xác lập chuyên án đấu tranh.
Đến tối ngày 24 tháng 1, trinh sát bất ngờ kiểm tra một căn hộ tại trung cư Mường Thanh.
Bắt quả tang các đối tượng đang mua bán ma túy, thu giữ 44 viên thuốc lắc, 8 gói ketamin.
Một gói ma túy đá, một hộp cần sa, 5 kg bột màu, 11 viên nén màu vàng nghi là ma túy.
Vỏ bao ni lông và một số dụng cụ dùng để nghiền trộn ma túy nước vui.
Một cây súng tự chế, một cây kiếm.
Ngoài ra, cả hai còn dùng xe sủi, tinh dầu và các loại ma túy trộn thành nước vui để bán kiếm lời.
Đấu tranh nhanh, công an quận Ngũ Hành Sơn tiếp tục bắt quả tang ba nam nữ thanh niên.
Đang tổ chức sử dụng ma túy được mua từ Huy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Thuận An.
Vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Trần Duy Thiên, quê ở tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Kiểm tra phòng trọ của Trần Duy Thiên ở căn nhà số 4 trên 456 khu phố Hòa Lân 1.
Phường Thuận Giao, lực lượng công an phát hiện thu giữ 4 khẩu súng ngắn và 59 viên đạn các loại.
Làm việc với cơ quan điều tra, đối tượng Thiên khai nhận.
Số súng đạn trên được mua từ Campuchia rồi mang về nơi ở cất giữ và dùng để phòng thân.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã bàn giao toàn bộ vụ việc, đối tượng và tang vật.
Cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương để thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Chủ động triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác sau hơn một tháng ra quân.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Qua đó góp phần bảo đảm an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Sau hơn một tháng thực hiện cao điểm, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa.
Tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững và bảo đảm tốt.
Tội phạm tệ nạn xã hội được kiềm chế và đẩy lùi.
Tai nạn giao thông và cháy nổ đều giảm, tỷ lệ điều tra phá án đạt 100%.
Qua đó, lực lượng công an các cấp trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa đã đấu tranh làm rõ hai vụ trộm cắp tài sản.
Hai vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, một vụ cố ý gây thương tích, ba trường hợp kinh doanh thuốc lá điếu nhập lậu.
Phát hiện xử lý 4 vụ mua bán, vận chuyển, chế tạo pháo nổ trái phép, một vụ cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Chúng tôi tăng cường công tác nghiệp vụ cơ bản, tiến hành đấu tranh vào các cái nhóm tội phạm mà thường nổi lên trong dịp Tết như là trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tín dụng đen hay là liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ. Cái thứ ba là triển khai cái công tác tuần tra, kiểm soát khép kín địa bàn để phòng chống các cái loại.
Công an thành phố Gia Nghĩa đã đấu tranh triệt phá một vụ hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Qua đó đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Vang, sinh năm 1983, trú tại phường Nghĩa Đức, thành phố Giang.

Việc với hai người vay tiền của Nguyễn Thị Vang, thu lợi bất chính của những người này trên 5,6 tỷ đồng. Dạ em là em lấy của người ta là em đi vay của người ta là 2.000, 2.500 trên 1 triệu trên một ngày. Thì em đưa lại cho anh em bạn bè trong nhà quen biết đó, thì là họ đưa cho em là 3.000, 3.000 trên 1 triệu trên một ngày. Trước đó, Công an thành phố Gia Nghĩa đã đấu tranh triệt phá một vụ lừa đảo bán hàng qua mạng xã hội rồi chiếm đoạt gần 12 tỷ đồng tiền đặt cọc trên 3.100 nạn nhân trong cả nước.
phát hiện xử lý bốn vụ mua bán vận chuyển chế tạo phó nổ che phép một vụ cho vai lãnh nặng

Công an thành phố Gia Nghĩa tiếp tục triển khai quyết liệt, có hiệu quả các nội dung của đợt cao điểm, tăng cường lực lượng hướng về cơ sở, nắm chắc tình hình, triển khai đồng bộ các biện pháp công tác, chủ động phát hiện, xử lý tốt các vụ việc ngay từ khi mới phát sinh và ngay.

công an thành phố gia nghĩa đã đấu tranh triệt phá một vụ hoạt động tín dụng đen cho vai lãnh nặng

công an thành phố gia nghĩa đã đấu tranh triệt phá một vụ hoạt động tín dụng đen cho vai lãnh nặng

công an thành phố gia nghĩa đã đấu tranh triệt phá một vụ cho vai lãnh nặng
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa tập trung phá chuyên án và bắt giữ ba đối tượng trong đường dây cho vay lãi nặng.
Bao gồm Trần Đình Quân, 42 tuổi, Trương Việt Hoàng, 25 tuổi, cùng quê Nghệ An và Vương Quang Hiệp, 38 tuổi, quê thành phố Hà Nội.
Tất cả đều liên quan đến vụ việc cho vay lãi nặng và có hành vi khủng bố tinh thần nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, Quân là người cầm đầu cốt cán, Hoàng và Hiệp là những người giúp sức tích cực trong đường dây cho vay lãi nặng.
Thủ đoạn của nhóm này là giả lập việc cầm cố, thế chấp xe ô tô, thế chấp sổ đỏ để vay tiền.
Riêng Quân với vỏ bọc là người kinh doanh bình thường và hay làm từ thiện nhưng thực chất là âm thầm chỉ đạo Hoàng thay mình điều hành đường dây.
Hoàng và Hiệp sẽ đứng ra thực hiện các giao dịch cho vay cũng như thu hồi nợ.
Nhiều con nợ đã bị nhóm này đánh đập, uy hiếp, thậm chí là đe dọa cả người thân với mục đích thu hồi nợ bằng được.
Đáng nói hơn, nhóm này còn nắm được thông tin kinh doanh của con nợ.
Khi đến hạn con nợ chưa trả được tiền thì đánh đập, ép buộc, bắt phải ghi giấy gán nợ cho một người khác không liên quan.
Số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố bị can, bắt tạm giam cả ba đối tượng để phục vụ điều tra, làm rõ vụ việc.
Đốt pháo hoa sáng trên xe ô tô Jeep rồi điều khiển xe chạy quanh.
Sau đó dùng côn nhị khúc múa làm náo loạn tại một ngã tư trước trung tâm thương mại.
Và với hành vi này, vào chiều tối ngày hôm qua, đối tượng Dương Công Hiệu sinh năm 1977, trú tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá bắt tạm giam 2 tháng về tội gây rối trật tự công cộng.
Khoảng 6 giờ ngày 25 tháng 1, Hiệu điều khiển xe ô tô Jeep biển số 65A02599, trên xe để 4 viên pháo sáng, chạy đến một ngã tư trong trung tâm thương mại Rạch Sỏi đốt rồi lái.
Xe chạy vòng tròn gây náo loạn. Sau đó Hiệu lấy côn nhị khúc đứng giữa ngã tư múa võ, làm mất an ninh trật tự và ảnh hưởng đến người đi đường qua lại, cũng như người dân sống và làm việc gần đó.
Trước đó, Hiệu cũng từng thực hiện hành vi này và đã được mọi người nhắc nhở, nhưng Hiệu vẫn phớt lờ và cho rằng việc làm khác người này khiến đối tượng cảm thấy rất vui. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, chấp hành nghiêm pháp luật giao thông là trách nhiệm của tất cả mọi người.
Tuy nhiên, không ít người lại cố tình tìm mọi cách né tránh các chốt kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Chỉ từ suy nghĩ đơn giản là lập nhóm Zalo để các thành viên trong nhóm cùng chia sẻ thông tin về vị trí các chốt kiểm tra, rồi tìm cung đường khác hoặc là tìm cách đối phó với lực lượng chức năng.
Trên thực tế, đây là hành vi vi phạm pháp luật, tiếp tay cho các hành vi gây mất an toàn giao thông.
Khoảng tháng 1 năm 2024, thông qua các biện pháp trinh sát, nắm tình hình trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Phú Thọ phát hiện có hai nhóm Zalo mang tên Lái xe đất tổ và Lái xe văn minh.
Trong đó đưa ra nhiều thông tin có liên quan đến vị trí các chốt cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự đang làm nhiệm vụ trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Xác định đây là hành vi vi phạm pháp luật, cần kịp thời có biện pháp ngăn chặn để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai các biện pháp xác minh nhằm xác định trưởng nhóm, phó trưởng nhóm và các thành viên.

Tập trung lực lượng xác minh, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng công an đã làm rõ Phan Quốc Khánh sinh năm 1986, chú thành phố Việt Trì.
Chính là người đã tạo lập nhóm Zalo có tên Lái xe đất tổ và Lái xe Văn Minh.
Tham gia quản trị các nhóm trên còn có Trần Thị Thùy Dương, trú tại thành phố Việt Trì.
Tính đến thời điểm bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phát hiện.
Nhóm lái xe đất tổ có khoảng 722 thành viên và nhóm lái xe văn minh có khoảng 695 thành viên.

Của lực lượng cảnh sát giao thông. Mặc dù các đối tượng đã tìm nhiều biện pháp để tránh việc bị phát hiện.
Xử lý của cơ quan chức năng như sử dụng các từ lóng như là ngửi mồm, bắn chim, đo chân.
Để chỉ việc đo nồng độ cồn, bắn tốc độ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhưng tất cả các nhóm trên đều bị phát hiện và xử lý.
Cái hành vi này sẽ là thứ nhất, nó sẽ là gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Thứ hai, những hành vi này là dẫn đến việc là né tránh thì sẽ đi vào những cái đường nhánh, đường bẻ.
Vì tự tin là đã biết được lực lượng chức năng làm ở đâu rồi.
Thì sẽ né tránh và sẽ thành ra cái việc là vi phạm ở những tuyến đường vị trí khác.
Thì thông qua những cái việc vi phạm của những cái hội nhóm này.
Thì cơ quan chức năng cũng muốn cảnh báo đến người dân là tuyệt đối không được tham gia.
Và tạo lập các hội nhóm để mục đích để né tránh lực lượng giao thông làm nhiệm vụ.
Nó sẽ gây tiềm ẩn những cái.
Nguy hiểm cho người phương tiện tham gia giao thông trên địa bàn thành phố.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Phan Quốc Khánh và Trần Thị Thùy Dương về hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức cá nhân khác.
Mà không được sự đồng ý hoặc sai mục đích theo quy định của pháp luật, mức phạt từ 5 triệu đến 10 triệu đồng.
Cơ quan công an khuyến cáo mỗi người dân cần có ứng xử văn minh, phù hợp với các quy định của pháp luật trên môi trường mạng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Quảng Trường Giang sinh năm 1982.
Trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, tháng 7 năm 2022, Giang thỏa thuận bán cho một người đàn ông trú tại phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Hai thửa đất với số tiền là 4,4 tỷ đồng. Sau khi thống nhất, người này đã chuyển 600 triệu đồng đặt cọc cho Giang.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền, đối tượng không làm thủ tục chuyển nhượng mà bỏ đi khỏi địa phương.
Phát hiện mình bị lừa và hai thửa đất đặt cọc để mua không phải là của Giang, nạn nhân đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Công an tỉnh Bạc Liêu thông báo người dân từng có giao dịch mua bán đất hoặc các loại tài sản có giá trị khác.
Có dấu hiệu nghi vấn thì liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu để tiếp nhận giải quyết.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.